Để giảm ô nhiễm môi trường và ùn tắc giao thông cho thủ đô, đại diện Tổng cục Môi trường vừa đề xuất đăng kiểm cho hơn 5 triệu xe máy tại Hà Nội để hạn chế xe cũ xả khí thải ra môi trường.
Việc đăng kiểm gần 5,7 triệu xe máy nhằm hạn chế lượng xe cũ có tuổi đời lâu năm lưu thông và xả khí thải gây ô nhiễm môi trường, giảm ùn tắc.
Đây là một trong những nội dung nằm trong đề án quản lý phương tiện xe cá nhân đã được liên ngành Sở Giao thông Vận tải, Công an tham mưu để Ủy ban Nhân dân thành phố xin ý kiến triển khai.
Tại nội dung đề xuất phụ thu phí ô nhiễm môi trường theo khí thải để hạn chế xe cá nhân, trong đó có xe máy.
Liên ngành đã thống nhất qua công tác đăng kiểm phương tiện sẽ thu phí bảo vệ môi trường đối với xe máy có tuổi thọ lâu năm.
Trên địa bàn thành phố hiện đang có hơn 5 triệu xe máy, 500.000 ô tô.
Dự kiến năm 2020, Hà Nội sẽ có hơn 843.000 ô tô.
Hơn 6 triệu xe mô tô, xe gắn máy.
Đến năm 2030, số ô tô là hơn 1,9 triệu, còn xe máy là hơn 7,5 triệu.